Trong khi mức thuế xuất khẩu hàng dệt may tới các thị trường chưa có FTA hiện nay ở mức trung bình 10%.
Thì với CPTPP, mặt hàng này của Việt Nam có cơ hội hưởng mức thuế.
Nhưng để đạt được mức thuế đó, hàng dệt may Việt Nam phải đáp ứng điều kiện về quy tắc xuất xứ.
CPTPP có quy tắc xuất xứ sản xuất từ sợi trở đi.
Theo đó thì quy định là bắt đầu từ khâu sản xuất sợi cho đến ra vải thô.
Từ vải thô, vải chưa thành phẩm để hoàn thiện trở thành vải thành phẩm.
Từ vải thành phẩm thì cắt may khâu thành một cái áo, cái quần hoàn thiện.
Thì tất cả các cái công đoạn này phải được diễn ra trong phạm vi lãnh thổ của các quốc gia thành viên của CPTPP.
Nguyên liệu quan trọng nhất của ngành dệt may là vải.
Mỗi năm tại Việt Nam, ngành này cần trên 7 tỷ mét vải.
Nhưng các công ty dệt trong nước mỗi năm chỉ đáp ứng sản xuất khoảng 8 tỷ mét.
Để bù vào đó, Việt Nam nhập hơn 4 tỷ USD vải từ Trung Quốc.
1,3 tỷ USD từ Hàn Quốc, hơn 1 tỷ từ Đài Loan.
Điều đáng nói là cả ba nền kinh tế này đều không tham gia CPTPP.
Và theo các chuyên gia, trong ngành dệt vải thì công đoạn nhuộm đang là công đoạn yếu nhất.
Cả về vốn, công nghệ cũng như đội ngũ nhân lực. Cái ngành may thì đào tạo chỉ cần 3-4 tháng, ngành kéo sợi cũng khoảng 5-6 tháng. Thế nhưng mà nhuộm phải cần kỹ sư. Thế và thế bao nhiêu năm nay chúng ta có đào tạo kỹ sư đâu, thành ra thiếu nghiêm trọng về nguồn nhân lực. Có thể nói rằng là muôn vàn khó khăn từ dòng vốn, cũng phải nói rằng lãi suất rất là cao.
Ngoài ra, việc lựa chọn thiết bị cũng là một việc hết sức là khó khăn.
Bởi vì thị trường Việt Nam cho những loại máy móc thiết bị này chưa phải là nhiều.
Cho nên là các cái hãng lớn người ta cũng chưa dành những cái ưu đãi.
Theo nhiều nhà phân tích, những lợi thế mà CPTPP mang lại cho ngành dệt may.
Chỉ tồn tại trong một thời gian nhất định.
Thế nào để gỡ bỏ nút thắt này? Mời quý vị theo dõi phản ánh của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Hiện tại Việt Nam có tới hơn 5.000 doanh nghiệp dệt may lớn nhỏ.
Trong đó những doanh nghiệp lớn nhất chủ yếu là doanh nghiệp FDI.
Nhưng điều đáng nói là công đoạn dệt nhuộm của các doanh nghiệp này lại không nằm ở Việt Nam.
Nguyên nhân là do môi trường kinh doanh tại Việt Nam chưa thực sự phù hợp để đầu tư công đoạn này.
Đối với sợi vào là rất dễ, đối với may vào rất dễ, chỉ cần dựng cái nhà máy là xong.
Nhưng đối với nhuộm ấy thì nó liên quan đến môi trường, liên quan đến nước thải.
Thế thì chính phủ có tạo điều kiện không? Chính phủ tạo điều kiện, địa phương có tạo điều kiện không?
Địa phương tạo điều kiện thì có doanh nghiệp nào mở khu công nghiệp để đáp ứng tiêu chí không?
Thì hiện nay ở Việt Nam có khoảng độ hơn 600 khu công nghiệp trên toàn hơn, xin lỗi, hơn 400 khu công nghiệp.
Nhưng hầu như không có khu công nghiệp nào đáp ứng cái tiêu chí về nhuộm.
Thành thử ra là khu công nghiệp thì có đấy, nhưng mà khi họ vào thì không được.
Trong khi đó, các doanh nghiệp dệt vải ở Việt Nam chủ yếu là xuất phát từ làng nghề.
Nhóm doanh nghiệp này vừa thiếu vốn, vừa khó tiếp cận công nghệ cao.
Và chỉ đáp ứng một phần rất nhỏ nhu cầu về vải tại Việt Nam.
Đối với doanh nghiệp trong sân nhà đấy thì họ thiếu đủ thứ.
Họ thiếu quy mô về vốn, như Thứ trưởng nói, muốn đầu tư vào dệt cần rất nhiều tiền, họ thiếu tiền.
Muốn đầu tư phải rất rất nhiều về công nghệ, họ thiếu công nghệ.
Thị trường họ cũng không có thị trường, thế thì làm thế nào?
Trước tình hình đó, các doanh nghiệp ngành dệt may một mặt tìm.
Cách khắc phục điểm nghẽn này, mặt khác đề nghị Bộ Công Thương.
Đưa ra một quy hoạch tổng thể phát triển ngành dệt may.
Ít nhất là tới năm 2035, làm cơ sở cho các doanh nghiệp xây dựng định hướng phát triển.
Bây giờ họ có sẽ quan ngại vấn đề môi trường, tác động đến môi trường.
Nhưng tôi cho rằng với cái luật môi trường Việt Nam.
Là một trong những môi trường phải nói là hết sức chặt chẽ.
Cái thứ hai là bây giờ người ta có công nghệ rồi, công nghệ xử lý nước thải rất là hiện đại.
Thì tôi cho rằng cái băn khoăn của các địa phương như vậy.
Tôi cho rằng cũng không cần đáng phải quan ngại quá mức độ.
Mà chúng ta hãy nhìn đến tổng thể rằng là cái hiệp định mà nhà nước chính phủ ta đã.
Nhà nước chính phủ ta để đã ký rồi.
Thì chúng ta phải tạo ra những cái cơ hội cho các cái nhà đầu tư vào cái phần cung thiếu hụt.
Để chúng ta lấy lợi ích được từ hiệp định thương mại này.
Cái quan trọng nhất chính là các cái địa phương của chúng ta phải xem xét và ứng xử đối với ngành dệt may.
Cũng như là cả ngành da giày và các ngành khác nữa.
Trong một bối cảnh chung là có mong muốn được hưởng ưu đãi đặc biệt.
Về mặt thuế quan từ các hiệp định này hay không.
Nếu mà có thì nhất định là chúng ta phải tạo điều kiện để các cái doanh nghiệp đầu tư vào ngành.
Có được những cái điều kiện tốt và được đối xử công bằng so với các ngành khác.
Cũng theo các chuyên gia, bên cạnh việc đưa ra quy hoạch tổng thể phát triển ngành dệt may.
Cần có những khu công nghiệp lớn được quy hoạch riêng cho công đoạn dệt nhuộm.
Khi đó chi phí xử lý nước thải sẽ được giảm thiểu.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho công tác kiểm tra, giám sát về môi trường.